Lãnh đạo và nhân dân tỉnh Phú Yên lòng trọng dâng hương tưởng niệm 132 năm ngày mất danh nhân Lê Thành Phương năm 1887 năm 2019.
Tại di tích lịch sử cấp quốc gia, mộ và đền thờ danh nhân Lê Thành Phương ở xã An Hiệp, huyện Tuy An.
Danh nhân Lê Thành Phương sinh năm 1825 tại làng Mỹ Phú, Tổng Xuân Vinh, nay là thôn Mỹ Phú, xã An Hiệp, huyện Tuy An.
Năm 1885, hưởng ứng chiếu Cần Vương của vua Hàm Nghi, Lê Thành Phương cùng một số sĩ phu văn thân yêu nước ở Phú Yên.
Đứng lên tập hợp lực lượng nghĩa quân, dựng cờ khởi nghĩa chống thực dân Pháp xâm lược.
Cuộc khởi nghĩa thể hiện rõ ý thức độc lập tự chủ và bản lĩnh quật cường anh dũng của nhân dân Phú Yên.
Năm 1887, khi ông trên đường về Tuy Hòa, Phú Yên để chuẩn bị kế hoạch tổng phản công.
Chiếm lại đồng bằng đã xa vào tay giặc thì bị địch bắt, tra tấn, quân thù ra lệnh xử tử ông.
Cùng một số nghĩa quân tại bến đò Cây Dừa thuộc xã An Dân, huyện Tuy An ngày nay.
Năm 1996, mộ và đền thờ danh nhân Lê Thành Phương được công nhận là di tích lịch sử cấp quốc gia.
Hàng năm cứ vào ngày mất của ông, hàng nghìn người dân Phú Yên lại về thắp hương tưởng nhớ, tổ chức các trò chơi dân gian.